Ubnd tỉnh Lạng Sơn đã thống nhất với đề xuất của nhà đầu tư về việc đưa tuyến cao tốc này.
Vào vận hành miễn phí cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Theo đó, bắt đầu từ 0 giờ ngày 10 tháng 1 đến 0 giờ ngày 8 tháng 2 năm 2020.
Việc vận hành miễn phí cũng xuất phát từ nhu cầu đi lại rất cấp bách của người dân dịp Tết cổ truyền.
Đại diện chủ đầu tư cũng cho biết đã phối hợp với các đơn vị có liên quan xây dựng phương án bảo vệ an toàn giao thông.
Bảo đảm cho người dân khi lưu thông trên các tuyến cao tốc này trong những ngày sắp tới được thông suốt và an toàn.